Cơ cao bị đột quỵ như đã nói ở trên thì cần phòng bệnh như thế nào ạ?
Đến bây giờ thì người ta thấy rằng là cái phòng bệnh một cách hiệu quả nhất.
Để tránh tai biến mạch não gọi là phòng bệnh cấp 1.
Thì người ta vẫn căn cứ vào mấy cái là như thế này.
Điều trị tăng huyết áp, điều trị rối loạn lipid máu và điều trị tiểu đường.
Những người mà có nguy cơ mà có dấu hiệu của vữa xơ động mạch.
Hoặc là có những cái biến cố là tai biến mạch não thoáng qua hay đột quỵ thoáng qua.
Thì ngoài những các thuốc về chúng tôi đã nói ở trên.
Thuốc điều trị tăng huyết áp, thuốc điều trị rối loạn lipid máu, thuốc điều trị tiểu đường.
Thì nên dùng thêm aspirin mỗi ngày từ 80 đến 100 mg.
Nhiều nhà khoa học thì có đưa ra nhận định đó là đưa nattokinase.
Như là một trong các giải pháp hỗ trợ phòng ngừa tai biến đột quỵ.
Thì bác sĩ đánh giá.
Như thế nào về thành phần này và nó dùng tốt cho ngăn ngừa các nguy cơ từ yếu tố nào? Vâng.
Một khi mà chúng ta đã dùng đầy đủ các thuốc mà chúng tôi đã nói.
Đó là thuốc điều trị tăng huyết áp, thuốc điều trị tiểu đường, thuốc điều trị rối loạn lipid máu.
Và dùng thêm aspirin nếu không có chống chỉ định.
Thì chúng ta nếu có điều kiện thì chúng ta có thể dùng thêm những thực phẩm chức năng này.
Tôi nghĩ là nó cũng sẽ tốt cho các thành phần lipid máu.
Cũng như là về cái độ luân chuyển của máu trong lòng mạch.
Tuy nhiên rằng chúng ta không lấy những cái thuốc này làm thuốc điều trị chính.
Mà quên những cái thuốc mà chúng tôi vừa nói.
Đây là Hồng Anh nghĩ là những cái thực phẩm chức năng đúng không ạ? Có hỗ trợ điều trị.
Chứ cũng chưa thể nào mà thay được các thuốc điều trị.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ.
Và thưa quý vị.